Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Sở Y tế Hà Nội cho biết, với các đường bay nội địa chở khách thường lệ từ thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng đến.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, với các đường bay nội địa chở khách thường lệ từ thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng đến Hà Nội.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài và ngược lại, hành khách phải tuân thủ các điều kiện như hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đáng chú ý, Sở Y tế Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Và các lực lượng liên quan tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn và quản lý chặt chẽ, có thể treo biển tại cửa nhà.
Gia đình có người theo dõi sức khỏe phòng chống dịch covid mười chín, giao công an khu vực và tổ covid mười chín cộng đồng.
Giám sát chặt chẽ và phát huy vai trò giám sát của nhân dân, chỉ đạo lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm theo quy định trên.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Khi tới Hà Nội, hành khách phải theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 được xử trí theo quy định.
Người dân đi về phải ký cam kết tuân thủ nghiêm theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi cư trú, khai báo y tế.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú để được xét nghiệm và hướng dẫn công tác phòng chống dịch theo quy định.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Sở Y tế cũng giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội là đầu mối tiếp nhận thông tin, danh sách hành khách và phối hợp với cảng vụ hàng không.
Các hãng hàng không kiểm soát dịch tễ đối với hành khách tại sân bay quốc tế Nội Bài để sàng lọc, phân luồng hành khách và thông báo đến các quận huyện.
Thị xã để quản lý, theo dõi sức khỏe và thực hiện xét nghiệm cho người dân tại nơi cư trú, nơi lưu trú.
Đầu tháng 10, ngay khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, hàng chục nghìn người đã ùn ùn kéo về quê ở các tỉnh miền Bắc, miền Trung, Tây Nguyên và miền Tây để tránh dịch.
Tuy nhiên, khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào bình thường mới, bắt đầu khôi phục sản xuất, người lao động đã về quê giờ muốn quay trở lại theo lời mời của thành phố Hồ Chí Minh cũng gặp nhiều khó khăn.
Dù đã có quyết định về hướng dẫn thí điểm.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian từ ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Nhưng riêng xe cá nhân di chuyển giữa các tỉnh thành, dù đã có quy định cụ thể nhưng thực tế việc di chuyển vẫn gặp khó khăn do mỗi địa phương là một kiểu.
Trước đó, tại họp báo cung cấp thông tin tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh diễn ra chiều ngày 7 tháng 10.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn trân trọng và ghi nhận người lao động bởi đã góp phần phát triển thành phố và trân trọng mời người lao động ở lại làm việc.
Theo ông Hải, đa số người dân nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh, hộ kinh doanh hoạt động trở lại, phục vụ sản xuất, kinh doanh ngày càng thuận lợi.
Đáp ứng nhu cầu đông đảo của người dân, tạo ra nhiều công ăn việc làm.
Trên thực tế, dù thành phố Hồ Chí Minh đã mở cửa trở lại, bắt đầu bước vào trạng thái bình thường mới.
Nhưng những quy định đi lại cho người lao động giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành vẫn chưa được thống nhất.
Trực tiếp gây khó khăn cho người lao động ở các tỉnh quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Hiện chỉ mới có Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Long An, Bình Dương, Tây Ninh cho phép người dân sử dụng phương tiện cá nhân di chuyển qua lại.
Kèm theo một số điều kiện.
Với các địa phương khác nằm cách xa thành phố Hồ Chí Minh hơn, việc di chuyển này rất nan giải, khó khăn bởi phương tiện công cộng chưa hoạt động.
Liên quan đến sự việc trên, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp tục trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự thảo phương án đi lại cho người lao động giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh liền kề Tây Ninh, Long An và Bình Dương.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi phương án thí điểm vận tải hành khách liên tỉnh tuyến cố định.
Đến các tỉnh thành, bến xe đã có 54 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại tại hai bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
Ông Trần Văn Phương, Phó Giám đốc Bến xe miền Tây cho biết, sau khi nhận phương án cho xe khách liên tỉnh hoạt động lại từ ngày 13 tháng 10.
Tuy sớm hơn các phương án đề xuất trước đó của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Nhưng bến xe đã chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí để mở cửa đón khách.
Theo ông Phương, đến ngày 12 tháng 10, có 12 doanh nghiệp vận tải đăng ký hoạt động trở lại từ ngày 13 tháng 10.
Gồm doanh nghiệp Hán Nghĩa, Hợp tác xã Đại Thắng, Hợp tác xã miền Tây, Hợp tác xã Châu Hà, Hợp tác xã Hữu Lộc, Tuấn Nga.
Quốc Việt, Đồng Phát, Đức Phát, Khải Nam, Thành Bưởi đăng ký chạy các tuyến Trà Vinh, Sóc Trăng, Kiên Giang, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Tương tự, đại diện bến xe miền Đông cho biết, đơn vị này đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện an toàn để đón hành khách.
Ngoài trang bị dung dịch sát khuẩn, bảng hướng dẫn tiêm vaccine cho đội ngũ nhân viên, người bán vé.
Bến xe tổ chức phân luồng theo nguyên tắc một chiều, tránh tối đa giao cắt giữa các phương tiện.
Tính đến ngày 13 tháng 10, đã có 42 doanh nghiệp đăng ký hoạt động tại bến xe miền Đông.
Đa số các tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật. Ngày đầu ngành đường sắt mở bán vé tàu khách tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, các chuyến gần kín người đặt chỗ, giá vé không tăng. Qua ghi nhận, giá vé.
Hồ Chí Minh đi khu vực miền Trung như tỉnh Quảng Bình đến Hà Nội khoảng 800.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng. Khách có thể đặt vé online hoặc đến nhà ga mua trực tiếp. Đến 12 giờ với tàu SE8 đi từ ga Sài Gòn ngày 13 tháng 10, các đơn vị đường sắt đã bán được 240 trong tổng số 302 vé, chiếm 79%. Chiều ngược lại, tàu SE7 xuất phát tại ga Hà Nội ngày 15 tháng 10.
Các đơn vị đã bán được 247 trong số 302 vé, chiếm 81%.
Theo Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn, mỗi đoàn tàu khai thác 9 toa.
Trong đó 2 toa ghế ngồi mềm và 7 khoang giường nằm từ 4 đến 6 giường.
Tàu cũng bố trí các toa riêng để bán vé cho hành khách từ những nơi có nguy cơ rất cao và nguy cơ cao.
Các toa tốt nhất hiện có được sắp xếp để lập thành đoàn tàu nhằm đảm bảo thống nhất về chất lượng.
Vệ sinh, phun khử trùng trước khi chở khách.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam quyết định tăng thêm.
Một đôi tàu khách SE 5, 6, vé được mở bán từ 14 giờ ngày 12 tháng 10.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách từ địa phương có nguy cơ rất cao.
nguy cơ cao đến nơi có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn phải tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng, xét nghiệm âm tính.
Trường hợp hành khách trẻ em chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân thì phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ và bình thường mới đến khu vực nguy cơ tương đương.
Hoặc cao hơn phải xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước khi lên tàu.
Ngoài ra, hành khách phải kê khai thông tin, hoàn thành bản cam kết phòng dịch tại ga xuất phát.
Theo mẫu, tuân thủ 5K, chấp hành quy định cách ly, tự theo dõi sức khỏe theo quy định của địa phương nơi đến.
Đồng Nai đề nghị mở lại tuyến vận tải hành khách với 30 tỉnh thành nếu được các địa phương này đồng ý.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quyết định hướng dẫn thí điểm tạm thời.
Đối với vận tải hành khách đường bộ, áp dụng bước đầu trong 7 ngày, từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Tỉnh Đồng Nai hiện có 250 tuyến vận tải đường bộ đi đến 30 tỉnh thành.
Bước đầu sẽ thử nghiệm, thí điểm 5%, khoảng 12 tuyến.
Sau đó tùy tình hình sẽ nâng lên thực hiện trên 75 tuyến xuyên tỉnh, khoảng 30.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, tỉnh sẽ có văn bản gửi các địa phương xin ý kiến.
Nếu các địa phương đồng ý thì tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện kết nối cùng tỉnh thành đó.
Công tác vận tải đường bộ được quy định hai nhóm.
Trong đó gồm nhóm hành khách từ vùng nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, tức vùng đỏ, vùng cam.
Đến vùng nguy cơ thấp hơn thì hành khách phải được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc khỏi bệnh 6 tháng cùng với giấy xét nghiệm có giá trị trong 72 giờ.
Nhóm khác là hành khách đi từ vùng nguy cơ, vùng vàng đến vùng xanh bình thường mới.
Chỉ cần giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nhân viên, người phục vụ trên xe thì phải tiêm hai mũi vaccine.
Và có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Hiện tại, riêng giữa tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thống nhất việc người lao động đi lại giữa hai tỉnh thành bằng ô tô đưa rước.
Kèm theo các quy định chặt chẽ, người lao động chưa được đi lại bằng xe cá.

Tỉnh Bắc Giang yêu cầu rà soát.
Áp dụng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người từ huyện Tiên Du và thành phố Bắc Ninh.
Đến về địa phương từ ngày 27 tháng 9 đến nay.
Theo đó, Sở Y tế tỉnh Bắc Giang đề nghị Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thành phố khẩn trương.
Rà soát các trường hợp đi, đến ở huyện Tiên Du và thành phố Bắc Ninh.
về tỉnh Bắc Giang từ ngày 27 tháng 9 đến nay.
Địa phương này yêu cầu tất cả các trường hợp phải khai báo y tế.
Căn cứ từng trường hợp cụ thể để áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cho phù hợp.
Dựa theo bảng hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Để đăng tải lên cổng thông tin điện tử của Sở Y tế Bắc Giang.
Các địa phương tiếp tục rà soát, kiểm tra chặt chẽ công dân.
Từ các địa phương đang có dịch trở về tỉnh Bắc Giang.
Để có biện pháp theo dõi, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Đối với người lao động cư trú trong vùng xanh thuộc địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đi làm và trở về nơi cư trú hàng ngày thì doanh nghiệp phải lập danh sách cụ thể.
Gửi cơ quan quản lý trên địa bàn và định kỳ 72 giờ trên lần.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp PCR.
Bảo đảm người lao động và doanh nghiệp làm việc có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Trong 4 ngày từ ngày 9 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10.
Tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 1 ca ở huyện Tiên Du, 1 ca ở thị xã Từ Sơn và 10 ca ở thành phố Bắc Ninh.
Đây là những ca bệnh ngoài cộng đồng và chưa rõ nguồn lây.
Sau đây là một số thông tin khác.
9 tháng của năm 2021, kinh tế giảm ở hầu hết các lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực mũi nhọn dịch vụ du lịch, khiến Đà Nẵng tăng trưởng âm ở mức 1,25.
Báo cáo của Thành ủy Đà Nẵng cho biết, từ tháng 5 năm 2021 đến nay.
Tình hình dịch COVID-19 diễn biến rất phức tạp, ở mức nguy cơ rất cao, kéo dài.
Và Đà Nẵng là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch.
Phải giãn cách xã hội ở mức độ cao.
Do ảnh hưởng của dịch, nền kinh tế Đà Nẵng giảm sút mạnh ở hầu hết các lĩnh vực.
Nhất là khu vực dịch vụ.
Tổng sản phẩm xã hội GRDP 9 tháng qua tăng trưởng âm, âm 1,25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm nay, lượng khách du lịch đến Đà Nẵng sụt giảm nghiêm trọng.
Các doanh nghiệp du lịch phải tạm dừng hoạt động.
Tính đến tháng 9, khách lưu trú tại Đà Nẵng ước đạt hơn 1 triệu lượt.
giảm hơn một nửa so với năm hai nghìn hai mươi
2020, sản xuất công nghiệp cũng đối mặt với nhiều khó khăn.
Do chuỗi cung ứng bị đứt gãy, thương mại thế giới giảm mạnh và thị trường nội địa yếu.
Chỉ số sản xuất công nghiệp lũy kế 9 tháng ước giảm 4% so với cùng kỳ.
Tổng thu ngân sách nhà nước 9 tháng đạt hơn 15 tỷ đồng, bằng 69% dự toán.
Tuy nhiên, trong tình hình khó khăn chung, có hai lĩnh vực tương đối ổn định.
Là sản xuất thủy sản, nông lâm và kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu ước đạt 1,3 tỷ đô la, tăng 15% so với cùng kỳ năm 2020.
Về thu hút đầu tư trong và ngoài nước đạt một số kết quả.
Đến nay, Đà Nẵng đã cấp quyết định chủ trương đầu tư cho 16 dự án đầu tư trong nước.
Với tổng số vốn khoảng 2.400 tỷ đồng, cấp mới 29 dự án FDI với tổng số vốn gần 150 triệu đô la.
Ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng nhìn nhận.
Tình hình chung của thành phố hiện nay gặp rất nhiều khó khăn.
Dự báo dịch COVID-19 sẽ tiếp tục ảnh hưởng không nhỏ đến tốc độ tăng trưởng GDP cả năm 2021 của thành phố.
Một số lĩnh vực ngành nghề, nhất là ngành dịch vụ du lịch, công nghiệp tiếp tục bị ảnh hưởng.
Vì vậy, Thành ủy Đà Nẵng xác định phải sớm ban hành và triển khai hiệu quả.
Kế hoạch phòng chống dịch và phục hồi kinh tế xã hội trong điều kiện thích ứng, an toàn, linh hoạt với dịch bệnh COVID-19.
Ông Châu Văn Ly, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh An Giang cho biết.
Đến nay, An Giang đã chi hỗ trợ lao động tự do bị ảnh hưởng dịch COVID-19 đạt 20% so với kế hoạch 150 người được Ủy ban Nhân dân tỉnh duyệt.
Theo ông Ly, các địa phương đang khẩn trương chi hỗ trợ người lao động.
Huyện Phú Tân đã chi xong 1.000 người, huyện Châu Phú đã chi xong.
Phố Long Xuyên và huyện Tịnh Biên bắt đầu chi từ ngày 9 tháng 10.
Riêng huyện Châu Thành, Chợ Mới, An Phú, Tân Châu đã cân đối ngân sách xong để chuẩn bị chi hỗ trợ.
Mỗi người sẽ nhận được 1,5 triệu đồng.
Tại An Giang có 238.000 lao động tự do bị ảnh hưởng do dịch covid mười.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký quyết định phê duyệt hỗ trợ 150.000 người, còn hơn 23.000 người đang trình phê duyệt tiếp tục.
Số này đang được lập danh sách do một số xã, ấp trong vùng phong tỏa không thực hiện chỉ thị 16 nên chưa tiếp cận được.
Còn lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đến nay, tỉnh Đồng Tháp đã hỗ trợ trên 115.000 người lao động tự do với tổng số tiền là 172.5 tỷ đồng.
Người lao động ngừng việc.
Là 246 người, được hỗ trợ tổng số tiền là 303 triệu đồng.
Còn số hộ kinh doanh được hỗ trợ là 8.555 hộ, tổng số tiền trên là 25,3 tỷ đồng.
bản tin toàn cảnh covid mười chín sáng mười ba tháng mười xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Cục Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.